Chúng tôi liên tục cập nhật các ca mắc COVID-19 mới cũng như diễn biến của dịch bệnh hàng ngày. Hãy đăng ký theo dõi kênh của chúng tôi để nhận thông tin COVID-19 cập nhật mới nhất.
Hãy chia sẻ trạng thái của bạn ở phần bình luận, chúng tôi sẽ hỗ trợ bạn.
Sau đây là một số thông tin mới cập nhật.
Bão số 8 giật cấp 13 hiện cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 910 km về phía đông đông bắc.
Trong 24 giờ tới, bão di chuyển nhanh theo hướng Tây, khả năng mạnh thêm.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đề xuất nghỉ Tết âm lịch Nhâm Dần 9 ngày.
lý giải chín ngày nghỉ này bao gồm năm ngày nghỉ tết theo luật lao động năm hai nghìn mười chín và bốn ngày nghỉ theo lịch hàng tuần
19 và 4 ngày nghỉ theo lịch hàng tuần.
Giao thông Vận tải đã quyết định cho khai thác lại tàu khách từ ngày 13 tháng 10.
Mà không cần chờ ý kiến địa phương đồng thuận mới cho mở lại tàu khách như kế hoạch trước đó.
Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế hướng dẫn thực hiện một số biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Đối với hành khách đến và trở về địa phương này bằng đường hàng không.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Bình Định và Ủy ban Nhân dân thành phố Quy Nhơn.
Đã thống nhất cho dừng việc học đối với học sinh trên địa bàn.
Dự kiến bắt đầu vào ngày 11 tháng 10 đến khi có thông báo mới.
Bắc Ninh khẩn tìm người liên quan đến các trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Ở thành phố Bắc Ninh, huyện Tiên Du và thị xã Tử Sơn.
Trong những ngày qua, người dân thị xã Nghi Sơn, Thanh Hóa từ thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh phía Nam về địa phương phản ánh việc thị xã thu phí cách ly tập trung cao.
Từ hơn 5,2 đến 5,6 triệu đồng.
Trưởng trạm y tế xã Khánh Hưng, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Nơi tiêu hủy 16 con chó mèo đã xin nghỉ việc.
Đó là những thông tin sẽ có trong bản tin toàn cảnh Covid ngày hôm nay.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Bão số 8 giật cấp 13, hiện cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 910 km về phía đông đông bắc.
Trong 24 giờ tới, bão di chuyển nhanh theo hướng Tây, khả năng mạnh thêm.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, lúc 4 giờ ngày 12 tháng 10.
Tâm bão số 8 ở khoảng 18,9 độ Vĩ Bắc, 119,5 độ Kinh Đông.
Cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 910 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10 đến 11, 90 đến 120 km trên giờ, giật cấp 13.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên khoảng 220 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển nhanh theo hướng Tây.
mỗi giờ đi được khoảng 25 km và khả năng mạnh thêm.
Đến 4 giờ ngày 13 tháng 10, vị tâm bão ở khoảng 19,0 độ Vĩ Bắc.
Độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 370 km về phía bắc Đông Bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, 100 đến 120 km trên giờ, giật cấp 13.
Hôm nay 12 tháng 10, khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm vùng biển Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Gió Tây Nam mạnh cấp 6, giật cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động.
Từ đêm mai đến ngày 14 tháng 10, vùng ven biển từ Hải Phòng đến Quảng Bình.
Dự báo gió mạnh cấp 6 đến cấp 7, giật cấp 9.
Ngoài ra, từ chiều mai đến ngày 14 tháng 10, khu vực Bắc Bộ và Quảng Trị mưa to.
Có nơi mưa rất to với lượng mưa phổ biến từ 100 đến 150 mm một đợt.
Có nơi trên 200 mm trên đợt.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Bình mưa rất to với lượng mưa phổ biến.
Từ 150 đến 250 mm trên một đợt, có nơi lên đến 250 mm trên đợt.
Từ ngày 16 tháng 10, các tỉnh Trung Trung Bộ có thể xảy ra mưa to đến rất to.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng, thấp và ven sông.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đề xuất nghỉ Tết âm lịch Nhâm Dần 9 ngày.
lý giả chín ngày nghỉ này bao gồm năm ngày nghỉ tết theo luật lao động hai nghìn mười chín
2019 và 4 ngày nghỉ theo lịch hàng tuần.
Cụ thể trong dự thảo, người lao động là công chức, viên chức có thể nghỉ liền 9 ngày liên tục.
Từ thứ Bảy ngày 29 tháng 1 năm 2022 đến hết ngày Chủ nhật ngày 6 tháng 2 năm 2022.
tức là từ ngày hai mươi bảy tháng chạp năm hai nghìn hai mươi
Tân Sửu, hết ngày mùng 6 tháng Giêng năm Nhâm Dần.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội lý giải 9 ngày nghỉ này bao gồm 5 ngày nghỉ Tết.
Theo Luật Lao động 2019 và 4 ngày nghỉ theo lịch hàng tuần.
Trong dự thảo của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội nêu rõ.
Người lao động không phải là công chức hoặc viên chức.
Sẽ được người sử dụng lao động bố trí lịch nghỉ Tết âm lịch theo điều kiện thực tế.
và lịch nghỉ đối với công chức viên chức.
Phương án đưa ra là lựa chọn một ngày nghỉ trước Tết và 4 ngày nghỉ sau Tết.
Hoặc nghỉ 2 ngày trước Tết và 3 ngày nghỉ sau Tết đầu năm.
Bộ này cũng lưu ý người sử dụng lao động phải thông báo phương án nghỉ Tết âm lịch.
Tới người lao động trước 30 ngày.
Hiện đề xuất của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã được gửi tới 16 cơ quan.
Để xin ý kiến trước khi trình lên Chính phủ xem xét quyết định.
Tối 11 tháng 10, Bộ Giao thông Vận tải đã quyết định cho khai thác lại tàu khách.
Từ ngày 13 tháng 10 mà không cần chờ ý kiến địa phương đồng thuận.
Mới mở lại tàu khách như kế hoạch trước đó.
Theo đó, thời gian thí điểm kéo dài từ ngày

Trong giai đoạn này, trên tuyến Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh sẽ dừng đón trả khách.
Tại tất cả 23 ga ở tất cả tỉnh thành trên tuyến.
Tuyến Hà Nội Hải Phòng cũng dừng đón trả khách.
Tại hầu hết các ga ở các tỉnh thành tàu đi qua.
Khách đi tàu giai đoạn này cần đặt điều kiện về tiêm đủ vaccine.
Hoặc khỏi bệnh covid mười chín, xét nghiệm sars cov hai, tuân thủ 5K.
Cam kết theo mẫu.
Khách phải thông báo và chấp hành quy định tại địa phương nơi tới.
Điều kiện áp dụng với khách đi từ vùng nguy cơ rất cao.
Nguy cơ cao tới vùng tương đối hoặc thấp hơn.
Khách đi tàu từ vùng có nguy cơ rất cao.
Nguy cơ cao được bán vé theo chỗ tại toa xe riêng trên đoàn tàu.
Với khách đi từ vùng nguy cơ và bình thường mới.
Tại địa phương tương đương hoặc cao hơn.
Chỉ cần có xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 và có toa riêng.
Giai đoạn này chưa mở lại các tuyến tàu khách đi Thái Nguyên.
Một số tỉnh phía Bắc.
Trong giai đoạn đầu sẽ khai thác với tần suất hạn chế.
Sau giai đoạn thí điểm, Bộ Giao thông Vận tải sẽ tổng hợp kết quả.
Ý kiến của các địa phương để báo cáo Thủ tướng.
Bộ Giao thông Vận tải, Tổng công ty Đường sắt xây dựng quy trình phục vụ hành khách.
Theo quy định trên, phù hợp với yêu cầu phòng chống dịch bệnh.
Thông tin công bố công khai trên trang thông tin điện tử của doanh nghiệp và các đại lý.
Các ga tàu dừng đón trả khách giai đoạn 1.
Tuyến đường sắt Hà Nội - Hải Phòng, tàu sẽ dừng đón trả khách tại các ga.
Hà Nội, Long Biên, Gia Lâm, Cẩm Giàng, Hải Dương, Phú Thái và Hải Phòng.
Tuyến Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh, tàu sẽ dừng đón trả khách tại 23 ga.
Hà Nội, Phủ Lý Hà Nam, Nam Định Ninh Bình, Bỉm Sơn Thanh Hóa, Thanh Hóa, Vinh Nghệ An, Yên Trung, Hương Phố Hà Tĩnh, Đồng Hới Quảng Bình, Đông Hà Quảng Trị, Huế Đà Nẵng, Tam Kỳ Quảng Nam, Quảng Ngãi, Dư Trì Bình Định, Tuy Hòa Phú Yên, Nha Trang Khánh Hòa, Tháp Chàm Ninh Thuận, Bình Thuận Biên Hòa Đồng Nai, Dĩ An Bình Dương và Sài Gòn Thành phố Hồ Chí Minh.
Ubnd tỉnh Thừa Thiên Huế hướng dẫn thực hiện một số biện pháp phòng chống dịch COVID-19 đối với hành khách đến hoặc trở về địa phương này bằng đường hàng không.
Ngày 11 tháng 10, Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế ban hành văn bản hướng dẫn thực hiện một số biện pháp phòng chống dịch COVID-19 đối với hành khách đến, trở về địa phương này bằng đường hàng không.
Theo đó, tất cả hành khách đủ điều kiện theo quy định của Bộ Giao thông Vận tải, quyết định số 1776 QĐ BGTVT được đến, trở về Thừa Thiên Huế.
Đồng thời thực hiện biện pháp tự theo dõi sức khỏe hoặc cách ly tại nơi cư trú, lưu trú 7 ngày theo quy định hoặc cách ly tập trung 7 ngày nếu không đảm bảo các điều kiện cách ly tại nơi cư trú, lưu trú.
Thừa Thiên Huế phân loại thành 3 nhóm khách hàng và đưa ra những yêu cầu cụ thể.
Phút sau khi công dân cung cấp thông tin, căn cứ vào tiêu chí, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID của tỉnh Thừa Thiên Huế sẽ nhận các kết quả, nếu công dân không đảm bảo điều kiện theo quy định sẽ bị từ chối.
Nếu công dân thiếu các thông tin kiểm chứng thì sẽ được hướng dẫn hoàn thiện và nếu công dân cung cấp đầy đủ thông tin thì sẽ thông báo xác nhận thông tin kèm theo phương thức cho công dân về tỉnh.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Bình Định và Ủy ban nhân dân thành phố Quy Nhơn đã thống nhất cho dừng việc học đối với học sinh trên địa bàn, dự kiến bắt đầu vào ngày 11 tháng 10 đến khi có thông báo mới.
Liên quan ca F0 là một học sinh lớp 11 của trường Trung học phổ thông Trưng Vương, sáng ngày 12 tháng 10, Ủy ban Nhân dân thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định xác nhận đã đưa 50 trường hợp F1 ở địa phương đi cách ly tập trung theo quy định.
Trong đó, một giáo viên, 47 học sinh lớp 11 và 3 người nhà của một học sinh trường Trung học phổ thông Trưng Vương được phát hiện mắc Covid-19.
Trước đó, ngày 10 tháng 10, trường Trung học phổ thông Trưng Vương tổ chức cho học sinh đến lớp dọn dẹp để chuẩn bị trở lại trường học vào ngày 11 tháng 10 theo kế hoạch.
Tuy nhiên, qua test nhanh SARS-CoV-2, một học sinh lớp 11 được phát hiện trong tình trạng dương tính.
Ngay lập tức, ngành y tế tổ chức truy vết, xác định có 50 ca F1 liên quan học sinh dương tính này, trong đó có một thầy giáo đo thân nhiệt, 42 học sinh cùng lớp và 4 học sinh cùng khối và 3 người nhà.
Ngay sau khi phát hiện vụ việc, Sở Giáo dục Đào tạo tỉnh Bình Định và Ủy ban Nhân dân thành phố Quy Nhơn đã thống nhất cho dừng việc học đối với học sinh trên địa bàn, dự kiến bắt đầu vào ngày 11 tháng 10 đến khi có thông báo mới.
Trong khi đó, sáng cùng ngày, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Bình Định đã thông tin về 6 ca COVID-19 mới trên địa bàn, nâng tổng số ca COVID-19 ở địa phương này lên.
1.423 ca.
Bắc Ninh khẩn tìm người liên quan đến các trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
bắc ninh khẩn tìm người liên quan đến các trường hợp dân tính với sars cov hai
Ngày không phát sinh ca mắc COVID-19 tại cộng đồng, trong hai ngày mùng 10 và 11 tháng 10, tỉnh Bắc Ninh liên tiếp xuất hiện các ca mắc COVID-19 ngoài cộng đồng.
Từ chiều ngày 9 tháng 10 đến 21 giờ ngày 11 tháng 10, tỉnh ghi nhận 9 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2, trong đó có 1 ca ở huyện Tiên Du, 8 ca ở thành phố Bắc Ninh.
Trong ngày 11 tháng 10, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bắc Ninh phát thông báo khẩn, tìm tất cả người từng đi, đến, ở, trở về từ các địa điểm sau.
Chợ cả đêm ở khu phố Nguyễn Giáo, phường Đồng Nguyên, thị xã Từ Sơn từ ngày 25 tháng 9 đến nay.
Khu vực bán cá, chợ cóc xóm giữa, khu Dương Ổ, phường Phong Khuê, thành phố Bắc Ninh từ ngày 25 tháng 9 đến nay.
Khu Cầu Tiên, xóm Sổ, Dương Ổ, phường Phong Khuê, thành phố Bắc Ninh từ ngày 25 tháng 9 đến nay.
Trường mầm non Sao Mai, đường Lê Thái Tổ, phường Võ Cường, thành phố Bắc Ninh từ ngày 6 tháng 10 tới nay.
Cửa hàng điện thoại Techbot, số 340 Ngô Gia Tự, phường Tiền An, thành phố Bắc Ninh từ lúc 8 giờ đến 8 giờ 30 ngày 8 tháng 10.
Cửa hàng laptop Bắc Ninh số 324 Ngô Gia Tự, phường Tiền An, thành phố Bắc Ninh từ 9 giờ 30 đến 10 giờ 30 ngày 7 tháng 10.
Cửa hàng bún cá biển số 64 Lê Văn Thịnh, khu 3, phường Suối Hoa, thành phố Bắc Ninh từ lúc 8 giờ 30 đến 9 giờ ngày 8 tháng 10.
Quán vịt quay Lạng Sơn, số 6 Nguyễn Đắc Đạo, phường Đại Phúc, thành phố Bắc Ninh, từ lúc 7 giờ đến 8 giờ ngày 11 tháng 10.
Cửa hàng massage Phúc Hương, tầng 4, siêu thị điện máy Anh Đức, số 45 Lý Thánh Tông, phường Tân Hồng, thị xã Từ Sơn từ ngày 27 tháng 9 đến nay.
Nhà hàng Trâu Tươi Minh Hằng, số 46 Hai Bà Trưng, thị trấn Lim, huyện Tiên Du từ lúc 23 giờ 10 đến 23 giờ 23 phút ngày 10 tháng 10.
Quán ăn đêm bánh mì sốt vang, xôi thập cẩm Hằng Nga, số 700 đến 702 Ngô Gia Tự.
Phường Ninh Xá, thành phố Bắc Ninh từ lúc 0 giờ đến 1 giờ ngày 9 tháng 10.
Cửa hàng điện thoại Táo Bắc Ninh, số 402 Ngô Gia Tự, phường Tiền An, thành phố Bắc Ninh từ 8 giờ đến 8 giờ 30 ngày 8 tháng 10.
Cửa hàng bún chả, bún cua, mì cua, bún cua bắp bò, số 47 Huyền Quang, phường Ninh Xá, thành phố Bắc Ninh từ lúc 9 giờ đến 10 giờ ngày 7 tháng 10.
Cửa hàng bánh cuốn nóng Hai Lúa, số 45 Huyền Quang, phường Ninh Xá, thành phố Bắc Ninh, từ 9 giờ đến 10 giờ ngày 7 tháng 10.
Cửa hàng kem và trà sữa Mixue, số 32C Lý Thường Kiệt, thị trấn Lim, huyện Tiên Du từ lúc 19 h đến 20 h ngày 7 tháng 10.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bắc Ninh đề nghị những ai đến, có mặt tại những địa điểm trên liên hệ ngay đến cơ quan y tế gần nhất để được tư vấn, hỗ trợ.
hoặc gọi đến số điện thoại đường dây nóng tại tỉnh bắc ninh chín trăm sáu mươi năm một trăm sáu mươi bốn chín mươi một
Trong những ngày qua, người dân thị xã Nghi Sơn, Thanh Hóa từ thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam về địa phương phản ánh việc thị xã thu phí cách ly tập trung cao.
Từ hơn 5,2 đến hơn 5,6 triệu đồng.
Theo Ủy ban Nhân dân thị xã Nghi Sơn, thực hiện công điện ngày 5 tháng 10 của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Thanh Hóa.
Về việc tăng cường quản lý người trở về từ tp hcm và các tỉnh thành phố khác để phòng chống dịch covid mười chín.
Thị xã đã tổ chức điểm đón công dân tại thôn Hòa Lâm, xã Trường Lâm trên quốc lộ 1A.
Đối với người chưa tiêm hoặc tiêm một mũi vaccine phòng covid mười chín trở về từ vùng dịch phải cách ly y tế tập trung hoặc cách ly tại nhà, nơi cư trú trong 14 ngày.
Xét nghiệm ba lần trong thời gian cách ly, người cách ly phải tự trả các chi phí.
Người trở về từ các vùng có nguy cơ phải cách ly y tế tại nhà hoặc nơi lưu trú 14 ngày, xét nghiệm và chi trả phí xét nghiệm ba lần trong thời gian cách ly.
Người đã tiêm đủ hai mũi vaccine sau 14 ngày tiêm hoặc đã khỏi bệnh COVID-19, có xác nhận của cơ quan y tế, khi về địa phương phải tự cách ly, theo dõi sức khỏe tại nhà 7 ngày, xét nghiệm và chi trả phí xét nghiệm hai lần.
Thị xã Nghi Sơn đã chuẩn bị 8 cơ sở với tổng số là 900 phòng để cách ly tập trung.
Người trở về từ các vùng dịch có nhu cầu.
Về chi phí tại các cơ sở cách ly, Ủy ban Nhân dân thị xã Nghi Sơn lý giải thực hiện theo nghị quyết 16 ngày 8 tháng 2 năm 2021 của Chính phủ về chi phí cách ly y tế, khám, chữa bệnh và một số chế độ đặc thù trong phòng chống dịch COVID-19.
Và quyết định số 3604 ngày 14 tháng 9 năm 2021 của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Thanh Hóa về việc áp dụng một số biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Người cách ly y tế phải tự chi trả chi phí đưa đón từ nơi ở, làm việc.
Đến cơ sở cách ly, chi phí xét nghiệm sàng lọc theo mức giá dịch vụ y tế hiện hành, test nhanh kháng nguyên 230.000 đồng trên một người trên một lần, xét nghiệm real time PCR 730.000 đồng trên một người trên một lần, chi phí ăn ở sinh hoạt theo mức giá của cơ sở cách ly.
Chi phí một ngày cho một người cách ly tại khách sạn do Ủy ban Nhân dân thị xã trưng dụng gồm khách sạn Thanh Còi, Cao Nguyễn, Hương Sơn, Victoria là 250.000 đồng, gồm tiền ăn 80.000 đồng, chi phí sinh hoạt 40.000 đồng.
Chi phí thu gom xử lý rác thải y tế là.
Đồng, chi phí phòng ở 100.000 đồng trên một người, phòng hai người, tổng kinh phí cho một người cách ly 14 ngày tại cơ sở cách ly ở khách sạn là 5.690.000 đồng. Tính cả chi phí 3 lần xét nghiệm real time PCR mức 730.000 đồng trên một người trên một lần.
Chi phí một ngày cho một người cách ly tại nhà nghỉ được Ủy ban Nhân dân thị xã trưng dụng làm cơ sở cách ly tập trung là 220.000 đồng, gồm tiền ăn 80.000 đồng, chi phí sinh hoạt 40.000 đồng, chi phí thu gom xử lý rác thải y tế 30.000 đồng.
Chi phí phòng ở 70.000 đồng trên một người, phòng 2 người. Tổng kinh phí cho một người cách ly 14 ngày tại cơ sở cách ly đó ở nhà nghỉ là 5.270.000 đồng. Tính cả chi phí 3 lần xét nghiệm real time PCR mức 730.000 đồng trên một người trên một lần.
Trẻ em dưới 16 tuổi, người có công và đối tượng bảo trợ xã hội được xem xét hỗ trợ tiền ăn mức 80.000 đồng trên một người trên một ngày và các chi phí phục vụ sinh hoạt, giảm 50% kinh phí trong thời gian cách ly đối với người thuộc hộ nghèo.
Sáng ngày 12 tháng 10, trao đổi với Tuổi Trẻ Online, ông Mai Sĩ Lân, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thị xã Nghi Sơn cho biết, trong nhiều tháng qua, bằng nguồn lực của thị xã, kinh phí xã hội hóa của doanh nghiệp, nhà hảo tâm, thị xã đã hỗ trợ bữa ăn hàng ngày, chi phí sinh hoạt cho hơn 1.000 người cách ly tập trung trong phòng chống dịch Covid-19 tại địa phương.
Đến nay kinh phí của thị xã và nguồn xã hội hóa có hạn nên thị xã đã thực hiện thu phí cách ly tập trung đúng theo quy định, hướng dẫn của nhà nước.
Các mức thu phí cách ly tập trung được tính chi tiết, công khai minh bạch để người dân lựa chọn. Thị xã Nghi Sơn cam kết là những gì tốt nhất cho người dân khi từ vùng dịch trở về cách ly tập trung, đảm bảo an toàn phòng chống dịch COVID-19 cho người cách ly, gia đình và cộng đồng. Ông Lân cho biết thêm.
Trưởng trạm y tế xã Khánh Hưng, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau, nơi tiêu hủy 16 con chó mèo, đã xin nghỉ việc.
Liên quan đến vụ tiêu thụ đàn chó của cặp vợ chồng về Cà Mau tránh dịch, tối ngày 11 tháng 10, ông.
Trần Tấn Công, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau cho biết, trưởng trạm y tế xã Khánh Hưng đã làm đơn xin nghỉ việc.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Trần Văn Thời cho biết, do thông tin lan truyền trên mạng xã hội khiến trưởng trạm y tế xã Khánh Hưng bị nhiều cư dân mạng xúc phạm nên chịu nhiều áp lực và xin nghỉ việc.
Tuy nhiên, do huyện đang thực hiện kế hoạch tiêm vaccine phòng chống COVID-19 quy mô lớn, nên khi nhận đơn xin nghỉ việc của trưởng trạm y tế xã Khánh Hưng.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân Trần Văn Thời động viên người này tiếp tục thực hiện nhiệm vụ cho đến khi hoàn thành xong chiến dịch tiêm vaccine, như VTC News đã đưa tin.
Lúc 22 giờ 30 ngày 8 tháng 10, xã Khánh Hưng tiếp nhận 7 người từ vùng dịch, trong đó có vợ chồng chủ 15 con chó và một con mèo vào khu cách ly tập trung tại trường Trung học phổ thông Khánh Hưng.
Khi tiếp nhận, ban điều hành khu cách ly đã lấy mẫu xét nghiệm test nhanh và mẫu xét nghiệm PCR với 7 người nêu trên.
Tuy nhiên, trong quá trình lấy mẫu của 7 người này, do không có người quản lý nên chó mèo chạy trong khu cách ly.
Khiến những người trong khu cách ly phản ứng không đồng tình vì làm ảnh hưởng vệ sinh, nguy hiểm đến người xung quanh và công tác phòng chống dịch COVID-19.
Ban điều hành khu cách ly yêu cầu người nuôi chó, mèo tự buộc, nhốt lại tại một điểm để quản lý, không làm ảnh hưởng những người xung quanh.
Sau khi test nhanh kết quả 4 người dương tính, Trung tâm Y tế huyện chỉ đạo bộ phận chuyên môn tách riêng cho 5 người trong hộ gia đình.
Trong đó có trẻ em 8 tuổi ở phòng riêng, hai người còn lại ở riêng một phòng chờ kết quả PCR.
Trong thời gian chờ xét nghiệm PCR, các dây buộc không đảm bảo dẫn đến chó mèo tiếp tục chạy trong khu cách ly.
Ban điều hành đã yêu cầu người nuôi quản lý để đảm bảo công tác phòng chống dịch COVID-19.
Sau đó, người nhận nuôi, quản lý chó, mèo tự bắt bỏ vào bao và rổ nhựa, 4 con chó lớn vào bao, 11 con chó nhỏ và một con mèo vào rổ nhựa để bên ngoài phòng cách ly.
Đến 14 h 40 ngày 9 tháng 10, kết quả xét nghiệm PCR đã xác định cả 5 người đều dương tính nên cơ quan chức năng đưa đi cách ly điều trị.
Tại Bệnh viện Đa khoa Trần Văn Thời theo quy định.
Người dân tiếp tục phản ánh, yêu cầu gia đình người nhận nuôi chó, mèo đảm bảo tốt công tác phòng chống dịch bệnh.
Từ đêm ngày 8 tháng 10 đến sáng ngày 9 tháng 10, gia đình người nuôi chó, mèo không quản lý được như yêu cầu.
Còn để chó chạy rong trong khu cách ly, làm ảnh hưởng đến người xung quanh.
Ban điều hành khu cách ly yêu cầu gia đình tiếp tục quản lý để đảm bảo vệ sinh trong khu cách ly và phòng chống dịch COVID-19.
Ủy ban nhân dân huyện Trần Văn Thời cho biết, trước áp lực về công tác phòng chống dịch COVID-19 và từ bà con nhân dân.
Tác động từ những người đang trong khu cách ly. Ban điều hành tiếp tục yêu cầu người nuôi chó, mèo quản lý.
Để đảm bảo vệ sinh trong khu cách ly và phòng chống dịch covid mười chín.
Nếu không đảm bảo thì tiến hành tiêu hủy. Lúc này, gia đình nhận nuôi không có ý kiến gì.
Do bức xúc trong công tác phòng chống dịch COVID-19 trong khu cách ly tập trung.
Vừa phải lo lắng sắp xếp bố trí nơi ăn nghỉ, chăm sóc y tế, đồng thời chủ nhận nuôi chó, mèo đều dương tính với SARS-CoV-2.
Những người trong khu cách ly và người dân ngoài khu vực xung quanh gây áp lực với ban điều hành khu cách ly về việc lo ngại lây lan bệnh.
Đến 7 giờ 30 ngày 9 tháng 10, người dân xung quanh và những người làm nhiệm vụ trong khu vực cách ly tiếp tục phản ánh đến Ủy ban nhân dân xã.
Và ban điều hành về việc lo sợ chó chạy trong khu cách ly ảnh hưởng đến người dân về việc phòng chống dịch COVID-19.
Ban điều hành khu cách ly đã lập biên bản tiêu hủy đàn chó, mèo trước khi ra ngoài khu cách ly trước sự chứng kiến của người dân.
Quyết định trên khiến dư luận cả nước phẫn nộ những ngày qua. Bản tin toàn cảnh Covid chiều 12 tháng 10 xin được kết thúc tại đây. Hãy nhớ bấm like và theo.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại